Trong ngày 13 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết.
Đang phối hợp với công an quận Tân Phú để điều tra xác minh vụ nam thanh niên.
Nghi dùng súng dọa nhiều người trên phố.
Trước đó, tối 12 tháng 6, một đoạn clip gần một phút ghi lại cảnh nam thanh niên.
Nghi dùng súng dọa nhiều người được đăng tải lên mạng xã hội.
Sự việc được xác định diễn ra ở phường Tây Thạnh, quận Tân Phú.
Clip thể hiện nam thanh niên chở cô gái đi trên xe máy lưu thông trên đường.
Sau đó hai người này vượt lên gần xe máy khác rồi cự cãi với một nam thanh niên.
Lập tức nam thanh niên đi xe máy một mình tấp vào lề đường rồi bước xuống xe.
Rút trong người ra một vật giống súng nhắm vào đôi nam nữ.
Thấy vậy đôi nam nữ vứt xe máy bỏ chạy theo hai hướng.
Nam thanh niên cầm vật giống súng đuổi theo nam thanh niên một đoạn rồi tiếp tục đuổi cô gái.
Sau đó nam thanh niên lên xe bạn gái rời khỏi hiện trường.
Trước vụ việc trên, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm cho biết.
Đang phối hợp cùng công an địa phương điều tra làm rõ vụ việc.